Bác sĩ có thể cho biết là hiện nay có những phương pháp nào để chẩn đoán sớm bệnh túi thừa đại tràng?
Cái bệnh lý túi thừa cũng tương đối nó phổ biến.
Nó chiếm khoảng 5% ở những người dưới 40 tuổi.
Và với những người trên 70 tuổi chiếm đến 20% là có túi thừa.
Với những người 70 80 tuổi thì tỷ lệ còn cao hơn.
Nó lên đến hàng 45.
Nhưng khi có các biến chứng thì đa phần gặp các biến chứng của túi thừa thì một là gây ra viêm hay gặp phổ biến nhất.
Có những đợt ở khoa ngoại chúng tôi trong một tuần có thể có đến 2 đến 3 trường hợp viêm túi thừa phải vào nằm điều trị.
Thế thì trong chẩn đoán cái túi thừa đại tràng thì có thể dựa vào trên siêu âm.
Siêu âm thì có thể phát hiện được hình ảnh của túi thừa, của hình ảnh viêm.
Còn để chẩn đoán và điều trị được chính xác nhất là khi có biến chứng thì chúng ta phải dựa vào cắt lớp.
Để phân biệt với các.
Cái độ của tổn thương thủng túi thừa đại tràng.
Ví dụ như tình trạng của viêm, đã có tình trạng viêm phúc mạc, cái áp xe chưa.
Cũng là để tiên lượng điều trị cũng như để chọn phương pháp là ta có thể là điều trị kháng sinh tiếp tục.
Hay khi đã có ổ dịch áp xe thì cần phải chọc dẫn lưu.
Hay có viêm phúc mạc phân hay là thủng rồi, tắc ruột thì có phải bắt buộc phải can thiệp bằng phẫu thuật hay không?
Đối với bệnh túi thừa đại tràng, nếu mà không được phát hiện sớm thì sẽ gây ra những biến chứng nguy hiểm.
Ra sao thưa bác sĩ?
Một là gây viêm, thứ hai nữa là gây ra biến chứng chảy máu hoặc gây biến chứng thủng túi thừa.
Đây là những cái biến chứng mà cần phải can thiệp.
Với biến chứng viêm thì gặp phổ biến nhất.
Tùy từ những vùng có thể hoặc những cái tổn thương của túi thừa thì có thể gặp những cái túi thừa.
Mà viêm thì thường là với những cái độ 1 và độ 2 thì có thể điều trị nội khoa dùng kháng sinh.
Thì kết quả đáp ứng rất là tốt.
Với những bệnh nhân mà tình trạng có tình trạng viêm mà đau nhiều, chướng nhiều thì khoa chúng tôi có thể cho vào.
Có thể nhịn ăn, thụt tháo phân và dùng kháng sinh.
Đa phần là kết quả đến 90 đến 95% là gần như trong vòng độ khoảng 2-3 ngày đầu.
Nó có thể cải thiện hết các triệu chứng và có thể dùng thuốc thêm.
Khoa chúng tôi cũng đã gặp các biến chứng mà đã phải can thiệp mổ.
Đó là thủng túi thừa.
Phúc mạc và tắc ruột là cũng đã phải phẫu thuật cấp cứu những trường hợp như thế này.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm về những cái phương pháp điều trị toàn diện đối với bệnh túi thừa đại tràng.
Chúng ta ăn uống mà nó điều độ và sinh hoạt thể dục thì cũng là những yếu tố mà như chúng tôi vừa nói.
Các yếu tố thuận lợi đó thì cũng làm giảm tình trạng túi thừa.
Còn khi mà chúng ta có đau ở bụng hoặc là có cái tình trạng mà đau chướng trên những người đã từng nội soi có cái túi thừa.
Thì chúng ta cần đến bác sĩ thăm khám để xem mức độ như thế nào.
Thậm chí là với mức độ nhẹ có thể kê đơn thuốc về, xong chúng ta sẽ theo dõi, hẹn đến khám hoặc khi có bất thường.
Về mặt điều trị viêm túi thừa đại tràng, như tôi đã nói, những trường hợp viêm thì đa phần là dùng kháng sinh khỏi và đáp ứng.
Tuy nhiên sau khi khỏi điều trị thì chúng ta cũng cần phải nội soi đại tràng để chẩn đoán xác định, trong đợt cấp thì chúng ta không có soi.
Chúng ta sẽ soi đại tràng.
Sau khi điều trị ổn định trong vòng khoảng 6 tuần thì chúng ta soi đại tràng cũng để chẩn đoán phân biệt với các bệnh lý khác như bệnh lý lao.
Rồi Crohn cũng gây ra những cái dấu hiệu tương tự, thậm chí là cần phân biệt với các cái u ở đại tràng, ung thư đại tràng.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Bệnh viêm túi thừa có thể dẫn đến nhiều biến chứng nghiêm trọng, đe dọa sức khỏe và tính mạng của người bệnh.
Vì vậy, chúng ta nên phòng ngừa và khám sức khỏe định kỳ chuyên khoa tiêu hóa nhằm phát hiện bệnh sớm và điều trị, tránh những rủi ro đáng tiếc.
Khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư hệ thống máy móc hiện đại đồng bộ, có thể thực hiện nhiều kỹ thuật phức tạp nhất hiện nay.
Hệ thống X-quang kỹ thuật số treo trần cao cấp, hệ thống cộng hưởng từ 1.5 Tesla cùng các máy siêu âm tổng quát đưa ra hình ảnh có độ phân giải cao, giúp bác sĩ chẩn đoán chính xác, tăng hiệu quả điều trị.
Hệ thống thiết bị nội soi hiện đại hàng đầu thế giới giúp bác sĩ tiếp cận các vị trí giải phẫu ở không gian hẹp và góc khuất dễ dàng hơn, hạn chế chấn thương mô lành xung quanh, giúp các thao tác phẫu thuật chính xác, nhanh chóng, thuận tiện, giảm thời gian phẫu thuật và biến chứng sau phẫu thuật. Đến đây.